Tin an ninh trật tự, sau gần 3 ngày tích cực điều tra và có kết quả xét nghiệm ADN.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bắt tạm giam nghi can giết vợ, chôn xác phi tang trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Đoàn Thanh Trí, chú tại xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt về hành vi giết người.
Chiều 6 tháng 4, trong khi làm đất, người dân địa phương phát hiện một phần thi thể người phụ nữ trồi lên mặt đất.
Nên đã chi hô và báo với cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra, công an tỉnh Lâm Đồng đã xác định nghi can là Đoàn Thanh Trí đang ở huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Đồng thời vận động đối tượng ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận hành vi giết vợ vào tối 11 tháng 12 năm 2000.
Sau đó chôn thi thể nạn nhân tại khu vực vườn gần miếu.
Cơ quan điều tra đã xác định được ba hiện trường vụ án, tiến hành thu thập nhiều chứng cứ quan trọng.
Đủ căn cứ để tiến hành khởi tố điều tra đối với nghi can Đoàn Thanh Trí.
Về hành vi giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với cò đất Lê Ngọc Dũng.
Trú tại quận Sơn Trà về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 1 năm 2011, Dũng môi giới cho bị hại mua hai lô đất thuộc khu dân cư làng cá.
Với tổng trị giá hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Bị hại đã đưa toàn bộ.
Hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng đã tự ý bán lô đất trên cho người khác.
Với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016, bị hại phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người nên tìm Dũng.
Thì được Dũng trả trước 400 triệu đồng, đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ đất.
Nhưng đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất nên bị hại đã tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Thưa quý vị.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một người chết xảy ra giữa xe khách và xe máy.
Vào sáng nay ngày 9 tháng 4 trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, thì lực lượng chức năng còn phát hiện 2.000 bao thuốc lá nhập lậu trên xe khách.
Tai nạn xảy ra trên quốc lộ 1, đoạn qua ngã tư xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Lệ, 55 tuổi, điều khiển xe máy biển kiểm soát 86B3 24733 qua đường.
Lúc này xe khách biển kiểm soát 51B28299 do Đỗ Văn Lào điều khiển hướng Bắc Nam đã tông vào là ông Lệ Văn.
Vào nhà dân tử vong tại chỗ. Xe máy bị xe khách cuốn dưới gầm kéo lên một đoạn gần 100 mét mới dừng lại.
Khi lực lượng chức năng đến bảo vệ hiện trường thì còn phát hiện dưới khoang chứa hành lý của xe khách.
Có bốn bao chứa 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Đồng thời làm việc với tài xế để làm rõ số thuốc lá chở trên xe.
Nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nhận thấy trách nhiệm và có ý thức hơn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đồng thời xử lý nghiêm các lỗi vi phạm. Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đang tăng cường các đợt ra quân kiểm tra.
Trong cao điểm kỳ nghỉ lễ giỗ tổ từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 4, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chỉ đạo cho các đội trạm trực thuộc tổ chức các đợt kiểm tra theo chuyên đề.
Cụ thể, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm và đội cảnh sát giao thông An Sương sẽ thực hiện kiểm tra đối với các trường hợp người điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ.
Trạm cảnh sát giao thông Đa Phước và đội cảnh sát giao thông An Lạc tiến hành kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Tại buổi kiểm tra của đội cảnh sát giao thông Phú Lâm đã có 6 trường hợp bị lập biên bản xử lý, gồm 5 xe máy và một ô tô.
Tạm giữ hai xe máy, bốn giấy phép lái xe và một giấy đăng ký xe.
Cảnh sát giao thông thành phố khuyến cáo người dân khi vui chơi trong những ngày lễ giỗ tổ, dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Luôn nhớ tiêu chí an toàn làm đầu, đi đúng làng chạy đúng tốc độ.
Khi đã sử dụng rượu bia thì không trực tiếp điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Công an tp Hcm vừa ra mắt kênh thông tin phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt trên nền tảng mạng xã hội Zalo.
Nhằm phục vụ người dân tốt hơn trong thời gian tới.
Kênh thông tin tích hợp nhiều chatbot liên kết trực tiếp với trang thông tin điện tử của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Và cổng dịch vụ công quốc gia.
Từ đó người dân có thể dễ dàng tra cứu thông tin vi phạm qua hình ảnh.
Ngoài ra, người dân còn có thể tra cứu thông tin nộp phạt trực tiếp, đăng ký xe trực tuyến, tra cứu thủ tục hành chính.
Mọi người cũng có thể trao đổi cung cấp thông tin về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Gửi khiếu nại cảnh sát giao thông thông qua trang Zalo chính thức này.
Kênh cần cung cấp cụ thể địa chỉ và số điện thoại của các đơn vị trực thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Để người dân thuận tiện liên hệ.
Việc sử dụng kênh Zalo để truyền thông về lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Sẽ giúp thuận tiện cho người dân trong việc tra cứu và thực hiện các thủ tục liên quan đến giao thông.
Vì các thông tin cần thiết đã được tích hợp sẵn trên thanh công cụ, giúp tra cứu nhanh chóng chỉ với một nút bấm.
Dịch vụ Ferso, địa chỉ số 65 đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3 đã ghi nhận có 35 bàn với 350 khách đang ăn uống rượu bia, nghe nhạc mạnh với 68 nhân viên phục vụ. Qua test nhanh, phát hiện 74 khách và 17 nhân viên dương tính với ma túy. Lực lượng chức năng đã bàn giao số đối tượng này cùng 200 khách còn lại.
Cho công an quận 3 tiếp tục xác minh làm rõ hành vi vi phạm.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Ferso.
Chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật như hoạt động quán bar vượt quá thời gian quy định.
Có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh.
Để sử dụng ma túy trái phép, hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Theo quy định của pháp luật.
Từ nhiều năm nay, tình trạng bán hàng rong lấn chiếm lòng đường cản trở giao thông.
Mất mỹ quan đô thị tại khu vực công viên Gia Định nằm giữa quận Phú Nhuận và Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành vấn nạn nhức nhối, gây bức xúc cho ai lưu thông qua đây.
Chính vì vậy mà chính quyền địa phương đã quyết tâm dẹp bỏ vấn nạn này.
Ghi nhận sau 2 tuần triển khai thực hiện của các cơ quan chức năng. 22 giờ ngày 8 tháng 4.
Tổ liên ngành cùng cảnh sát trật tự công an quận, lực lượng quản lý trật tự đô thị.
Và lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 9 quận Phú Nhuận đồng loạt ra quân xử lý buôn bán hàng rong.
Gây mất mỹ quan đô thị và cản trở giao thông.
Tại tuyến đường Hoàng Minh Giám trước công viên Gia Định.
Đang có ít nhất ba xe chứa đồ ăn thức uống đậu bán dưới lòng đường.
Bên cạnh đó là hàng chục xe máy xếp hàng dài.
Thấy lực lượng chức năng, hàng chục thực khách đang ăn uống vội vã bỏ đi.
Người bán hàng rong thì đẩy xe với ý đồ bỏ chạy nhưng không kịp.
Tổ liên ngành đã tịch thu các phương tiện của những người bán hàng rong.
Tại khu vực công viên Gia Định, nạn bán hàng rong gây nhức nhối hơn là nằm dọc hai bên đường Đặng Văn Sâm.
Đây là tuyến đường giáp ranh giữa phường 9 quận Phú Nhuận và phường 3 quận Gò Vấp.
Đường này có hai làn xe lưu thông hai chiều.
Tuy nhiên, có nhiều thời điểm, lòng đường bị các hàng rong lấn chiếm khiến diện tích đường bị thu hẹp.
Ngay cả một chiếc ô tô con cũng khó khăn đi qua.
Đáng nói hơn, một số người bán hàng rong tại đây còn sẵn sàng buông lời tục tiểu.
Thách thức khi bị nhắc nhở gây khó khăn cho các phương tiện đi lại. Mình cũng không thể làm gì được hết, mình nhắc nhở. Còn đôi lúc nhiều khi nó còn cự cãi lực lượng bảo vệ mình nữa. Thành thử ra cũng đôi lúc cũng có nhiều lần đụng chạm chứ không phải chưa. Nhưng mà cái mình thì cứ giữ cái phần bảo vệ của mình thôi, mình làm đúng chức trách của mình.
Những hình ảnh mà quý vị đang thấy là kết quả của 2 tuần liên tục.
Tổ liên ngành quận Phú Nhuận ra quân quyết tâm dẹp bỏ nạn buôn bán hàng rong.
Đã có 30 xe đẩy, xe tự chế các loại.
Dùng để bán hàng rong đã bị thu giữ với số tiền hơn 75 triệu đồng.
Tuy nhiên do là vị trí giáp ranh nên công tác xử lý đang gặp nhiều khó khăn, bất cập.
Khó khăn là khi có những cái phối hợp mà giữa đồng bộ giữa hai phường thì lại là không có hộ nào bán hết.
Khi mà ra quân cùng lực lượng thì lại không có hộ nào bán.
Thì phường cũng đề xuất với lại phường 3, thôi thì chúng tôi đi trước.
Rồi nếu mà xử lý bên đây xong mà phường 3 chưa ra thì.
Sẽ thông tin tới phường 3 để phường 3 cử lực lượng ra xử lý chung luôn.
Để đảm bảo cái việc mà xử lý kiên quyết trong trường hợp này.
Dẹp bỏ nạn buôn bán hàng rong nhằm lập lại trật tự đô thị, môi trường mỹ quan được sạch đẹp.
Và tạo thuận lợi an toàn cho các phương tiện lưu thông là việc làm mà các cấp chính quyền đang quyết tâm thực hiện.
Vì thế nếu có nhu cầu buôn bán, người dân có thể liên hệ với Ủy ban nhân dân các địa phương.
Để được hỗ trợ tạo điều kiện buôn bán đúng với quy định pháp luật.
Thưa quý vị, vi phạm quy định về bồi thường tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố bắt tạm giam.
Các bị can gồm Trần Thị Thanh Lịch, Nguyễn Minh Ngọc, nguyên cán bộ hợp đồng Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Yên Bái.
Đinh Quang Vinh, công chức địa chính Ủy ban nhân dân xã Tân Thịnh, thành phố Yên Bái.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án đã xác định Đinh Quang Vinh, Nguyễn Minh Ngọc.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, câu kết với Trần Thị Thanh Lịch lập khống hồ sơ tài liệu.
Liên quan đến tài sản trên đất bị thu hồi nhằm chiếm đoạt tiền bồi thường của nhà nước hơn 500 triệu đồng.
Được nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhưng do túng tiền tiêu xài.
Đối tượng Lê Ngọc Dũng, 51 tuổi, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tự ý buôn luôn lô đất của khách hàng.
Với hành vi này thì Dũng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, tháng 1 năm 2011, Dũng hành nghề môi giới bất động sản, môi giới cho bị hại mua hai lô đất thuộc khu dân cư làng Cá.
Với tổng trị giá 1,42 tỷ đồng. Bị hại đưa toàn bộ hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng qua mặt chủ lô đất.
Ý bán lô đất cho người khác với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016 bị phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người nên tìm Dũng.
Thì được Dũng trả trước 400 triệu đồng, đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ lô đất.
Tuy nhiên đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất nên bị hại tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên hoạt động trở lại thì nhiều quán karaoke cũng như là các.
Quán game ở thành phố Hà Nội không giấu nổi niềm vui cũng như sự phấn khởi khi được mở cửa.
Và kinh doanh trở lại sau gần một năm trời đóng cửa, cầm cự để chịu lỗ.
Tuy nhiên cùng với đó thì những trăn trở cho ngày đầu trở lại sau một năm đóng cửa cải then.
Sau đây chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sau một năm đóng cửa vì dịch bệnh căng thẳng, các thiết bị điện tử của quán karaoke này.
Cũng gặp nhiều trục trặc.
Để chuẩn bị đón khách, nhân viên của quán đã kiểm tra lại hết máy móc, dọn dẹp.
Sắp xếp lại đồ đạc ngay từ khi nhận thông tin sẽ được mở cửa trở lại.
Hỏng hóc đồ đạc các thứ rất là nhiều.
Thế nhưng là được quay trở lại với công việc, anh rất là vui.
Được phục vụ mọi người, cũng cố gắng nỗ lực làm sao có những sự chuẩn bị tốt nhất.
Chờ đợi ngày quay lại, thậm chí đã có lúc chuyển kinh doanh karaoke sang quán ăn.
Các chủ quán karaoke vừa mừng vừa lo.
Dù được mở lại nhưng cũng có những cơ sở vẫn chưa thể sẵn sàng.
Có quán đèn đã hỏng vẫn chưa thay, đồ đạc còn khá ngổn ngang.
Đại diện các quán cho biết đóng cửa lâu nên nhân viên chưa lên kịp, công tác chuẩn bị chưa được kỹ càng.
Trong suốt thời gian một năm dịch bệnh đóng cửa, cơ sở của tôi gặp nhiều khó khăn.
Hôm nay mới được mở.
Từ khi có tin trước mười mấy hôm thì nhà chị đã dọn sạch sẽ xong rồi, giờ chỉ chờ.
Khách. Khi mà đóng cửa quán thì quán rất là khó khăn cho nhân viên phải nghỉ.
Và thứ hai nữa là các hoạt động thì bị gián đoạn, sửa chữa do thời gian dài không hoạt động.
Các đồ điện tử rất dễ hỏng.
Khi mà hoạt động lại thì quán đã tu sửa và đón một lượng khách nhất định.
Máy móc bụi mù, nhân viên chưa có, nhiều nơi phải đau đầu vì bài toán nhân sự.
Thế nhưng lo lắng hơn cả là dịch bệnh.
Nên các cơ sở đặt yếu tố phòng dịch lên hàng đầu.
Gắng gượng cả năm để chờ ngày hôm nay, khoác lên mình tấm áo mới, tân trang mọi thứ để đón khách.
Ai cũng mong dịch bệnh được kiểm soát để ổn định cuộc sống.
Chiều ngày 8 tháng 4, Sở Du lịch tp Hcm đã tổ chức lễ phát động chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn, Welcome to Hồ Chí Minh City.
Đây vừa là lời chào, vừa là tình cảm, sự sẵn sàng của thành phố Hồ Chí Minh gửi đến du khách, du lịch trong và ngoài nước.
Khi đại dịch Covid 19 được kiểm soát.
Chiến dịch truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn, Welcome to Hồ Chí Minh City.
Chính thức diễn ra từ tháng 3 đến tháng 9 năm 2022 bằng chuỗi các hoạt động như lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 8.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 18, Hội chợ du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó là loạt sự kiện hấp dẫn nhằm quảng bá, giới thiệu điểm đến thành phố Hồ Chí Minh như lễ hội Tết Việt.
Liên hoan Lân Sư Rồng, lễ hội trái cây Nam Bộ, Festival Hoa Lan.
Tinh hoa nông sản Việt.
Thông điệp của chiến dịch truyền thông gắn liền với các sản phẩm du lịch chủ lực đặc sắc của thành phố.
Du lịch MICE, văn hóa lịch sử, nông nghiệp, sinh thái, đường thủy kết nối với các sản phẩm du lịch mới.
Và nhiều quà tặng hấp dẫn của các cơ sở lưu trú du lịch, nhà hàng, điểm tham quan, vui chơi giải trí.
Một trong những tín hiệu tích cực và chúng tôi tin tưởng chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh chào đón bạn sẽ tạo được thiện cảm cho du khách.
Đó là sự hưởng ứng rất là đồng bộ của các doanh nghiệp, của các lĩnh vực lữ hành, khách sạn, hàng không và các cái điểm tham quan.
Tất cả các doanh nghiệp đều có những cái chương trình khuyến mãi, những dịch vụ cộng thêm để hưởng ứng cái kế hoạch của chúng tôi.
Và với sự quyết tâm của các doanh nghiệp trong cái việc nâng cao chất lượng dịch vụ cũng như cùng với lại những cái quà tặng.
Mặc dù là giá trị nhỏ nhưng mà sẽ tạo được cái tình cảm, thiện cảm của du khách về điểm đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với chiến dịch Thành phố Hồ Chí.
Chào đón bạn, ngành du lịch thành phố mong muốn thu hút thêm nhiều du khách trong và ngoài nước đến khám phá và trải nghiệm.
Những giá trị khác biệt của di sản văn hóa, lối sống trong một thành phố thông minh, an toàn.
Hướng đến mục tiêu xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị du lịch sống động hàng đầu châu Á. Chào mừng bạn đến thành phố Hồ Chí Minh.